Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ giết người xảy ra tại xã Mỹ Phước, huyện Mang Thít.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào lúc 12 h 30 phút ngày 29 tháng 1, bạn của Lê Hoàng Lợi xảy ra mâu thuẫn với Đoàn Văn Vũ Duy, sau đó Lợi đã dùng mũ bảo hiểm đánh Duy.
Đến 15 giờ cùng ngày, Duy cùng với cha là Đoàn Văn Luận và ba người khác đến tìm Lợi để nói chuyện thì xảy ra xô xát.
Lợi đã dùng dao bấm thủ sẵn trong người đâm trúng vào ngực trái của Duy và tiếp tục dùng dao đâm những người còn lại gây thương tích.
Duy được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trên đường. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.